Tại Hà Nội, Học viện Ngoại giao phối hợp với Đại sứ quán Hàn Quốc và Quỹ giao lưu quốc tế Hàn Quốc.
Tổ chức hội thảo Hàn Quốc Việt Nam đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược đi vào chiều sâu.
Qua ba phiên với không khí trao đổi sôi nổi, thực chất và cởi mở.
Hội thảo đã tổng kết các thành tựu hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc trong 28 năm qua.
Đánh giá về các cơ hội và thách thức đối với quan hệ giữa hai nước.
Trước những diễn biến mới trong tình hình khu vực và thế giới hiện nay.
Đặc biệt là quan hệ Mỹ Trung, các điểm nóng khu vực và các xu thế phát triển kinh tế.
Dưới tác động của dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời, các đại biểu cũng thảo luận và đưa ra những khuyến nghị chính sách.
Nhằm tăng cường quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược Hàn Quốc Việt Nam trên kênh song phương.
Cũng như tăng cường phối hợp quan điểm và hành động giữa hai nước.
Tại các cơ chế đa phương trong thời gian tới.